Đều trú tại bản Sư Lư 2 đã giấu bố mẹ rủ nhau ra khu vực ao gần nhà để tắm.
Do còn nhỏ không biết bơi, mực nước trong ao lại sâu cho nên các cháu đã đuối nước và tử vong.
Cho đến khoảng 12 giờ cùng ngày, người nhà cùng với một số người dân trong bản mới phát hiện quần áo của ba cháu để trên bờ.
Lúc này thi thể của hai trong số ba cháu đã nổi.
Lên mặt nước, chính quyền địa phương cũng đã hỗ trợ mỗi gia đình 5 triệu đồng để lo hậu sự.
Nguyên nhân dẫn đến thực trạng trên.
Một phần là do ý thức về phòng cháy chữa cháy của tiểu thương và một phần khác là do ban quản lý chợ vẫn còn nhiều hạn chế yếu kém.
Thái độ còn chủ quan trong việc duy tu bảo dưỡng đường dây.
Cũng như là các thiết bị vận hành mạng lưới điện trong các khu chợ.
Rạng sáng ngày 16 tháng 8 năm 2019, sau gần 2 tiếng đồng hồ cứu chữa, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Định đã dập tắt được đám cháy xảy ra tại chợ Cây Xăng, phường Quang Trung, thành phố Quy Nhơn.
Vụ hỏa hoạn thiêu dụi số hàng hóa hơn 5 tỷ đồng, khiến cho hơn trăm tiểu thương mất đi sinh kế.
Nguyên nhân dẫn đến vụ cháy được xác định là do chập điện.
Trước đây, khu chợ này cũng từng xảy ra một vài vụ cháy nhỏ.
Thiệt hại không đáng kể nên ban quản lý đã có sự chủ quan.

Trước đó vào đêm ngày 9 tháng 12 năm 2018, chợ Nhân Lý, thành phố Quy Nhơn cũng đã xảy ra vụ cháy kinh hoàng, thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Ngọn lửa bao trùm cả khu chợ, những nỗ lực cứu chữa đều không hiệu quả.
Do ở cách trung tâm thành phố Quy Nhơn hơn 25 km nên khi lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đến nơi thì đã quá muộn.
Nguyên nhân vụ hỏa hoạn này cũng được xác định là do chập điện.
Trước tình trạng cháy chợ diễn biến phức tạp khó lường.
Thời gian qua, chính quyền địa phương và ban quản lý các chợ đã chủ động phối hợp với cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tổ chức thực tập phương án chữa cháy để chủ động ứng phó, đặc biệt là công tác cứu nạn cứu hộ.
Không để xảy ra thương vong và hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại. Đối với địa phương, chúng tôi thấy rất là ý nghĩa để đảm bảo cho về trước hết là tài sản của nhân dân và đồng thời là bảo đảm về cơ sở vật chất cũng như tài sản và con người, sức khỏe con người, phục vụ cho kinh tế.
Nếu chỉ chú trọng thực tập chữa cháy mà không quan tâm đến các yếu tố nguy cơ cháy nổ.
Thì hiểm họa vẫn còn đó bởi các vụ cháy chợ diễn biến phức tạp và rất khó lường.
Nhiều tiểu thương vẫn còn tự ý câu mắc điện.
Một số trang thiết bị về điện trong chợ chưa được thường xuyên kiểm tra bảo dưỡng định kỳ.
Lâu ngày dẫn tới rỉ sét, rất dễ dẫn đến cháy chập.
Cuối năm 2017, chợ Diêu Trì, huyện Tuy Phước vừa mới tổ chức thực tập xong.
Thì ngay đêm hôm sau đã xảy ra cháy, gây thiệt hại hơn 2 tỷ đồng. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chúng tôi đã chỉ đạo rồi, một là kiểm tra đột xuất các chợ ban đêm, kiểm tra ban đêm về để kiểm tra về năng lực của lực lượng chữa cháy tại chỗ ở chợ và công tác bảo vệ của chợ trong đêm.
Đặc biệt là chúng tôi sẽ tập trung kiểm tra vào các ngày lễ Tết và mùng 1, 10 rằm để kiểm tra về cái việc thực hiện ý thức trong công tác phòng cháy của cán bộ công nhân viên trong ban quản lý chợ về chỉ đạo như thế nào, đặc biệt là người dân kinh doanh trong chợ có chấp hành đúng quy định. Cách đây 12 năm, vụ cháy chợ lớn Quy Nhơn từng gây rúng động dư luận.
Thiệt hại hàng trăm tỷ đồng khiến hàng ngàn tiểu thương phải điêu đứng.
Nguyên nhân cũng vì chập điện và cũng xảy ra vào ban đêm.
Từ thực tế trên, ngành chức năng và chính quyền địa phương có trách nhiệm quản lý các khu chợ.
Cần ý thức rõ mối hiểm họa này để có biện pháp hữu hiệu hơn.
Nhằm phòng ngừa hiệu quả, tránh xảy ra những vụ việc đáng tiếc.
Vào chiều ngày 25 tháng 8, nhiều khu vực tại Đà Nẵng và Quảng Nam.
Đã xuất hiện đợt mưa vàng giải nhiệt.
Thế nhưng độ mặn tại Cầu Đỏ, cửa thu nước thô để sản xuất nước sinh hoạt tại Đà Nẵng vẫn còn cao.
Đáng lo ngại trong tuần này, dự báo khu vực Đà Nẵng vẫn không có mưa.
Nên việc cấp nước sinh hoạt cho người dân sẽ vẫn còn nhiều khó khăn.
Đại diện công ty cấp nước Đà Nẵng cho biết sẽ cố gắng khai thác tối đa các nguồn nước ngọt hiện có.
Dự kiến trung tâm sẽ cấp được khoảng
Nhu cầu nước sạch của người dân thành phố Đà Nẵng.
Tình trạng thiếu nước sạch ở Đà Nẵng kéo dài khoảng một tuần nay.
Khô hạn làm cho độ mặn tăng cao quá mức cho phép.
Các nhà máy nước không thể lấy nước thô để cấp nước cho thành phố.
Vào ngày hôm nay tại Hà Nội đã diễn ra tọa đàm cấp cao về năm ASEAN 2020.
Buổi tọa đàm có sự tham gia của Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Trưởng som ASEAN Việt Nam Nguyễn Quốc Dũng.
Và Tổng thư ký ASEAN Lim Chok Hoi cùng các đại biểu từ các ban ngành liên quan.
Và đây là dịp để thảo luận về các biện pháp hợp tác nhằm hỗ trợ Việt Nam.
Thực hiện các mục tiêu và nhiệm vụ quan trọng khi đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN năm 2020.
Phát biểu khai mạc tọa đàm, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng cho biết.
Với vai trò là chủ tịch ASEAN năm 2020.
Việt Nam đang hướng đến phát huy những thành quả đã đạt được trong suốt thời gian qua.
Đóng góp vào việc thực hiện thành công tầm nhìn ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Tăng cường hơn nữa tính thống nhất, tính đoàn kết và vai trò trung tâm của ASEAN trong cấu trúc khu vực.
Củng cố những cơ chế mà ASEAN đã cung cấp, gia tăng hiệu suất và cả hiệu quả hoạt động của cả hệ thống ASEAN.
Để hoàn thành nhiệm vụ một cách tốt nhất, Việt Nam đang nghiên cứu những cách thức.
Nhằm gia tăng sự hợp tác giữa các cơ quan, ban ngành trực thuộc ASEAN với Ban thư ký ASEAN.
Ông bày tỏ tin tưởng Ban thư ký ASEAN sẽ cố vấn, chia sẻ kinh nghiệm.
Đẩy mạnh hợp tác với Việt Nam để Việt Nam thực hiện thành công vai trò của mình.
Trong khi đó, Tổng thư ký ASEAN Lim Chok Hoi nhấn mạnh, năm
2020 là thời điểm quan trọng vì đây là giai đoạn giữa của thời kỳ xây dựng cộng đồng ASEAN 2020.
Và Việt Nam đã đóng góp vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy quá trình xây dựng.
Xác định những mục tiêu chưa đạt được để thực hiện được mục tiêu thành lập cộng đồng ASEAN.
Tổng thư ký ASEAN Lim Chok Hoi khẳng định.
Ban thư ký ASEAN luôn sẵn sàng hỗ trợ những ưu tiên của Việt Nam.
Trong năm đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN.
Trong đó tập trung vào các mục tiêu then chốt như duy trì hòa bình, ổn định và an ninh trong khối ASEAN.
Thúc đẩy tính trung tâm và tăng cường khả năng liên kết kinh tế của ASEAN.
Tìm ra những biện pháp giải quyết các thách thức mới nổi trong khu vực.
Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban để đánh giá tình hình kết quả công tác công an tháng 8 năm 2019.
Triển khai nhiệm vụ trọng tâm tháng 9 năm 2019.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự hội nghị còn có các đồng chí lãnh đạo trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc bộ và Công an thành phố Hà Nội. Tháng 8 năm
Năm 2019, Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo bộ đã tập trung chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện hiệu quả các chủ trương của Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành, triển khai có hiệu quả các nhiệm vụ công tác trọng tâm.
Bảo đảm an ninh trật tự, góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Việc triển khai công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã đã đạt được một số kết quả tích cực.
Lực lượng công an chính quy được bố trí đã tăng cường tham mưu với cấp ủy, chính quyền địa phương.
Về bảo đảm an ninh trật tự, nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Và giải quyết tình hình an ninh trật tự ngay tại cơ sở.
Nhiều địa phương đã có những chuyển biến rõ nét, tình hình tội phạm, vi phạm pháp luật giảm.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận tháng 8 năm 2000.
Công an các đơn vị địa phương đã tích cực hệ thống thông tin, phân tích.
Và dự báo sát tình hình liên quan đến an ninh trật tự, tham mưu với lãnh đạo Đảng.
Nhà nước và lãnh đạo Bộ Công an nhiều chủ trương, đối sách góp phần bảo đảm an ninh.
Lợi ích quốc gia, thực hiện có hiệu quả các chính sách đối ngoại của đất nước.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện có hiệu quả.
Các chủ trương chỉ đạo của Bộ, tiến hành rà soát, đối chiếu, đánh giá tiến độ.
Kết quả thực hiện chương trình, lịch công tác của Bộ đã đề ra trong quý 3.
và những tháng còn lại của năm hai nghìn mười chín
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương tăng cường biện pháp.
Nghiệp vụ bảo đảm tuyệt đối an ninh trật tự, an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh.
Mùng 2 tháng 9, bảo đảm tiến độ điều tra các vụ án do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Theo dõi chỉ đạo, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, phát hiện xử lý nghiêm vi phạm pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông đường bộ đường sắt.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng lưu ý việc hoàn thành khung tiêu chuẩn, tiêu chí bố trí cán bộ 4 cấp công an.
Tiếp tục thúc đẩy triển khai thực hiện công an xã chính quy theo hướng dẫn, quy định và chỉ đạo của Bộ.
Bảo đảm công tác trực ban trực chiến, thực hiện nghiêm thông tư chế độ báo cáo.
Nhất là trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Vào chiều ngày hôm nay tại trụ sở tỉnh ủy tỉnh Bắc Giang, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với tỉnh ủy.
Ubnd và Công an tỉnh Bắc Giang để thống nhất chỉ đạo xây dựng công an xã, thị trấn chính quy tại địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Đi cùng đoàn công tác có Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Về phía tỉnh Bắc Giang có các đồng chí Bùi Văn Hải.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Thời gian qua, thực hiện nghị quyết số 22 ngày 15 tháng 3 năm 2000.
Của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Trong đó có nội dung xây dựng công an xã, thị trấn chính quy.
Công an tỉnh Bắc Giang đã thực hiện bố trí công an chính quy ở 25 trên 220 xã thị trấn.
Với tổng số 89 cán bộ chiến sĩ.
Dự kiến đến hết năm 2019, Công an tỉnh Bắc Giang sẽ bố trí triển khai thêm công an chính quy.
Tại 20 xã thị trấn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Công an tỉnh Bắc Giang đã chủ động tích cực trong triển khai thực hiện chủ trương.
Xây dựng công an xã chính quy theo tinh thần nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị.
Và đạt được kết quả bước đầu, góp phần quan trọng đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Đồng thời chúc mừng và đánh giá cao những thành tựu quan trọng mà Đảng bộ.
Chính quyền, công an tỉnh và nhân dân tỉnh Bắc Giang đã đạt được trong thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, nhiệm vụ xây dựng công an xã chính quy là chủ trương lớn.
Của Bộ Chính trị, có tính chiến lược trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống tội phạm.
Chính vì vậy, thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Tỉnh ủy.
Ubnd tỉnh Bắc Giang tiếp tục quan tâm lãnh đạo chỉ đạo các cấp ủy Đảng.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Bắc Giang quan tâm hỗ trợ, tạo điều kiện về vật chất tinh thần.
Để lực lượng công an chính quy hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đồng thời quan tâm đến chế độ chính sách của lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Để lực lượng này tiếp tục phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an xã chính quy.
Phát huy vai trò nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Đối với Công an tỉnh Bắc Giang, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Công an tỉnh tiếp tục lựa chọn cán bộ chiến sĩ.
Có đủ điều kiện để đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ để bố trí đảm nhiệm chức danh công an xã.
Có phương án cụ thể về bố trí công việc phù hợp, giải quyết chế độ chính sách thỏa đáng.
Cho lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị mỗi cán bộ chiến sĩ cần xác định việc đảm nhiệm chức danh công an xã.
Là một nhiệm vụ chính trị quan trọng, phải luôn nêu cao tính gương mẫu.
Giữ đúng lễ tiết tác phong người cán bộ đảng viên.
Mỗi đồng chí công an xã ngoài việc thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Phải đồng hành cùng người dân và chính quyền cơ sở trong việc xây dựng và phát triển kinh tế xã hội.
Với mục tiêu hàng đầu là nâng cao chất lượng đời sống cho người dân.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến dâng hoa dâng hương.
Tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, tại xã Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Vào sáng ngày hôm nay tại quảng trường mùng 10 tháng 3 thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã diễn ra lễ khai mạc vòng chung kết khu vực phía Nam hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật.
công an nhân dân lần thứ năm năm hai nghìn mười chín
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo hội thi đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Cùng dự có lãnh đạo tỉnh Đắk Lắk, lãnh đạo công an tỉnh Mondulkiri, Vương quốc Campuchia.
Và công an các tỉnh thành phố khu vực phía Nam có đội tuyển dự thi.
Trong đợt này, Công an tỉnh Đắk Lắk là đơn vị đăng cai vòng chung kết khu vực phía Nam.
Hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm.
Với 10 đội tuyển dự thi, gần 600 cán bộ chiến sĩ đến từ công an các tỉnh Đắk Lắk, Cà Mau.
Quảng Nam, Khánh Hòa, Kiên Giang, Bình Dương, Tiền Giang, Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2 và trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 5.
Đây là những đội đã đạt giải nhất nhì toàn đoàn ở 5 bảng thi vòng loại khu vực phía Nam vừa qua.
Phát biểu khai mạc hội thi, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhiệt liệt chào mừng 10 đội tuyển.
Xuất sắc nhất vòng loại khu vực phía Nam về tham dự vòng chung kết.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn quan tâm chỉ đạo thực hiện.
Để đạt những kết quả quan trọng trong công tác điều lệnh quân sự võ thuật.
Đặc biệt, chỉ đạo tổ chức hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật công an dân 5 năm một lần.
Nhằm biểu dương lực lượng, đánh giá kết quả, chất lượng công tác tập huấn điều lệnh huấn luyện.
Quân sự võ thuật trong toàn lực lượng công an nhân dân có ý nghĩa hết sức thiết thực. Kết quả vòng loại của hội thi đã chọn ra 10 đội tuyển xuất sắc của khu vực phía Nam và hôm nay là tham dự vòng.
đảng quỷ công an trung ương lãnh đạo bộ công an dân có ý nghĩa hết sức thiết thẩm
đảng quỷ công an trung ương lãnh đạo bộ công an dân có ý nghĩa hết sức thiết thẩm
mặt khác đây còn là dịp để lực lượng công an biểu dương lực lượng
Toàn lực lượng. Mặt khác, đây còn là dịp để lực lượng công an biểu dương lực lượng, thể hiện ý chí quyết tâm, sẵn sàng răn đe, trấn áp các thế lực thù địch, phản động.
Và các loại tội phạm, bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Tại lễ khai mạc, ngoài nội dung thi duyệt đội ngũ của 10 đội tuyển.
Còn có sự tham gia duyệt đội ngũ, biểu dương lực lượng của các khối nữ cảnh sát đặc nhiệm.
Nữ cảnh sát giao thông, nam an ninh nhân dân, nam cảnh sát nhân dân.
Công an các huyện, thị xã, thành phố.
Chiến sĩ tân binh và tổ công an kỳ của công an tỉnh Đắk Lắk.
Ngoài ra, với sự tham gia biểu diễn võ thuật công an nhân dân và những màn khí công thâm hậu.
Điêu luyện đẹp mắt, cho thấy sự dũng cảm và khổ luyện phi thường của các cán bộ chiến sĩ.
Đến từ một số đơn vị thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an.
Đặc biệt, cuối chương trình lễ khai mạc, lực lượng cảnh sát cơ động Bộ Công an.
Và cảnh sát cơ động của công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp biểu diễn màn tác chiến vũ trang giải cứu con tin.
Thực hiện các kỹ thuật vận động, vượt chướng ngại vật, tổ chức hoạt động chiến đấu vũ trang.
Tấn công đánh chiếm mục tiêu, tiêu diệt mục tiêu trên địa hình rừng núi.
Ngay sau lễ khai mạc, 10 đội tuyển tiếp tục bước vào thi đấu ở các nội dung như thi tình huống võ thuật.
Lý thuyết, điều lệnh đội ngũ, nghi lễ công an nhân dân, bắn súng và thi võ thuật công an nhân dân.
Vòng chung kết khu vực phía Nam hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm.
Sẽ diễn ra trong 2 ngày 26 và 27 tháng 8 năm 2019.
Tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vào chiều ngày hôm nay.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo về nhân quyền của Chính phủ tổ chức hội nghị tập huấn.
Về công tác nhân quyền các tỉnh, thành phố khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo về nhân quyền của Chính phủ.
Chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu được nghe các báo cáo viên là lãnh đạo cấp vụ cục.
Của các cơ quan thành viên Ban chỉ đạo về nhân quyền của Chính phủ.
Phổ biến quán triệt những chuyên đề về việc xây dựng và thực hiện pháp luật.
Về đảm bảo thúc đẩy quyền con người tại Việt Nam, công tác đấu tranh.
Đối ngoại về nhân quyền trong tình hình hiện nay, công tác thông tin tuyên truyền.
Trên lĩnh vực nhân quyền.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đánh giá cao sự chủ động.
Của công an các tỉnh thành phố.
Trong việc tham mưu đề xuất với cấp ủy chính quyền địa phương.
Thực hiện thường xuyên có hiệu quả chế độ thông tin, báo cáo.
Phục vụ tốt công tác đối thoại nhân quyền, triển khai tốt công tác bảo vệ.
Và đấu tranh nhân quyền, nhất là xây dựng ban hành các chương trình kế hoạch.
Thực hiện chính sách đảm bảo quyền con người, quyền công dân, đấu tranh vô hiệu hóa.
Các hoạt động lợi dụng nhân quyền để chống phá chính quyền, gây rối an ninh trật tự.
Đồng chí Thứ trưởng lưu ý, thời gian tới các thế lực thù địch sẽ tiếp tục lợi dụng.
Chiêu bài dân chủ, nhân quyền, đẩy mạnh các hoạt động chống phá Việt Nam.
Do vậy, lực lượng công an cần tiếp tục làm tốt công tác tham mưu với cấp ủy.
Chính quyền địa phương nhằm giáo dục, tuyên truyền cho các tầng lớp nhân dân.
Đề cao các giá trị và thành tựu về nhân quyền của Đảng, Nhà nước.
Xác định công tác đảm bảo đấu tranh về nhân quyền là một trong những công tác.
Trọng tâm lâu dài gắn với nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của các cấp.
Ngành địa phương không để các đối tượng bất mãn chính trị, chống đối cực đoan.
Các thế lực thù địch lợi dụng vấn đề nhân quyền để chống phá sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Vào chiều ngày hôm nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc với đoàn đại biểu.
Sở Cảnh sát thành phố Busan của Hàn Quốc do Trung tướng Kim Chang Yong.
Giám đốc Sở Cảnh sát thành phố Busan dẫn đầu.
Tại buổi gặp mặt.
Hai bên đã trao đổi các thông tin, chia sẻ các kinh nghiệm về tình hình phòng chống tội phạm.
An ninh trật tự của hai lực lượng.
Đặc biệt, buổi gặp gỡ đã trao đổi tiến độ xây dựng trường bắn điện tử.
Các tiêu chuẩn huấn luyện đào tạo cán bộ cho trường bắn điện tử mà phía sở cảnh sát.
Busan Hàn Quốc sẽ tài trợ cho Công an tp Hcm theo dự án ODA không hoàn lại.
Nhân chuyến thăm của đoàn sở cảnh sát thành phố Busan, Trung tướng Lê Đông Phong.
Giám đốc Công an Tp Hcm đã gửi lời cảm ơn đến chính quyền và cảnh sát thành phố Busan.
Đã có những hỗ trợ tích cực đối với cộng đồng người Việt đang sinh sống tại đây.
Sau hơn 27 năm chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Quan hệ giữa hai nước Việt Nam Hàn Quốc đã phát triển mạnh và đạt được nhiều thành tựu tốt đẹp.